Ghen tuông giết vợ rồi tự tử bất thành, bị cáo Đỗ Thành Yên trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã phải nhận bản án 9 năm tù về tội giết người. Phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, do nghi ngờ vợ ngoại tình, hai vợ chồng Yên thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vợ Yên là chị Ngon đã nộp đơn ly hôn và trở về nhà bố mẹ.
Sáng ngày 24 tháng 3 năm 2021, trước Ủy ban nhân dân xã Phú Lợi cho rằng vợ đem con trai đi giấu để giành quyền nuôi con.
Yên đã dùng dao tấn công làm vợ bị thương, sau đó định tự tử thì bị người dân khống chế giao cho cơ quan công an xử lý.